Tuy nhiên trong ngày hôm nay, vùng hội tụ gió trên cao này sẽ yếu dần.
Trong khi ở dưới tầng thấp, vùng áp thấp phía Tây có xu hướng mở rộng hơn về phía nước ta.
Vì thế ở Bắc Bộ mưa sẽ giảm nhanh và trời sẽ chuyển nắng trở lại.
Dự báo nhiệt độ trong ngày hôm nay ở đây sẽ có xu hướng tăng hơn so với ngày hôm qua.
Với mức nhiệt ở khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến ở mức từ 32 đến 34 độ.
Trong khi đó tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 33 đến 35 độ.
Riêng một số nơi như Mường Tè, Mường Lay hay sông Mã tiếp tục có nắng nóng với nhiệt độ cao tới 36, 37 độ.
Cũng là một trong số những khu vực chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Dự báo hôm nay, toàn bộ Trung Bộ sẽ có nắng sớm và kéo dài cho đến chiều.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này sẽ phổ biến ở mức từ 33 đến 35 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây, các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có thể xảy ra nắng nóng.
với mức nhiệt có thể đạt từ ba mươi sáu đến ba mươi năm độ
36 đến 37 độ, thậm chí có nơi cao hơn.
Theo dự báo của các chuyên gia thì từ ngày mai 16 tháng 5 kéo dài cho đến ngày 19 tháng 5.
Nắng nóng, thậm chí là nắng nóng gai gắt có thể xuất hiện trên diện rộng ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Với mức nhiệt cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Ngay tại thủ đô Hà Nội, từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 5 sẽ xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ cao nhất.
Từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ và thời gian có nhiệt độ trên 35 độ sẽ kéo.
Dài từ 12 đến 16 giờ.
Tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ trong hôm nay, do đới gió Tây Nam suy yếu dần về cường độ.
Nên ban ngày trời nắng nhiều hơn so với ngày hôm qua.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại các tỉnh Tây Nguyên phổ biến ở mức từ 32 đến 34 độ.
Cá biệt có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nhiệt độ trưa chiều cũng phổ biến ở mức từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ có thể đạt mức 36 độ.
Về chiều tối và đêm, mưa vẫn có thể xảy ra rải rác tại hai khu vực.
tập trung nhiều hơn ở các tỉnh Nam Tây Nguyên như Đắk Nông, Lâm Đồng và khu vực Nam Bộ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam với cường độ cấp 3.
Trong khi đó ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau, từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan.
Gió hướng Nam Tây Nam với cường độ cấp 3, cấp 4.
Về chiều và tối ở khu vực huyện đảo Trường Sa vẫn còn có mưa rào và rông.
Trong mưa sông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.